Vào lúc 18 h 30 phút ngày hôm nay, đội tuyển bóng đá Việt Nam đã có chuyến làm khách gặp đối thủ Myanmar.
Trên sân vận động Thuwunna ở thủ đô Rangoon của Myanmar.
Đây là một trận đấu hết sức khó khăn của thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
Và diễn biến trận đấu đã phản ánh đúng điều đó.
Với lợi thế chủ nhà, ngay từ đầu trận đấu, đội tuyển Myanmar đã chủ động cầm bóng và đẩy nhanh tốc độ trận đấu.
Sau khoảng nửa hiệp đầu nhường thế trận cho đội bạn, đội tuyển Việt Nam trong nửa cuối hiệp 1.
Dần kiểm soát được thế trận và tạo ra vài cơ hội hết sức nguy hiểm nhưng không thành bàn.
Trong đó có pha sút bóng trúng cột dọc của tiền vệ Phan Văn Đức ở phút thứ 35.
Sang hiệp 2, đội tuyển Việt Nam đẩy nhanh tốc độ và liên tiếp tạo ra các cơ hội.
nhưng không thể chuyển thành bàn thắng của Phan Văn Đức và Công Phượng.
Phút thứ 76, tiền đạo Văn Toàn đã đưa bóng được vào lưới của đội Myanmar.
Nhưng không được công nhận bàn thắng do lỗi việt vị.
Đội tuyển Việt Nam tiếp tục ép sân cho đến hết trận đấu.
Tuy nhiên, các chân sút của chúng ta vẫn không thể một lần tìm được mảnh lưới của Myanmar.
Trận đấu kết thúc với tỷ số hòa 0-0 trong sự tiếc nuối của thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
Với kết quả này, hai đội Myanmar và Việt Nam lần lượt xếp ở vị trí thứ nhất và thứ hai.
Tại bảng A AFF Suzuki Cup 2019.